Cùng quý vị trong khung giờ quen thuộc 6 giờ sáng hàng ngày với chương trình An ninh ngày mới. Hôm nay là thứ năm ngày 5 tháng 8 và mở đầu chương trình. Quý vị thân mến, Tòa án Nhân dân thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án chống người thi hành công vụ đối với bị cáo Nguyễn Tấn Thạch, sinh năm 1992, trú tại xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa. Vào tối ngày 20 tháng 7, bị cáo Nguyễn Tấn Thạch chở theo một người đến chốt phong tỏa phòng chống dịch COVID-19 trên đường Liên thôn thuộc thôn Thượng Phú, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, nhưng không đeo khẩu trang và tự ý điều khiển xe đi ra khỏi khu vực phong tỏa. Thấy vậy, một thành viên trong tổ kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đã chặn xe lại, yêu cầu Thạch đeo khẩu trang và không được đi ra khỏi khu vực phong tỏa. Thế nhưng Thạch không chấp hành, bất ngờ điều khiển xe vượt chốt. Ngay sau đó, Thạch điều khiển xe quay lại chốt, tiếp tục lớn tiếng chửi bới và cầm một con dao tự chế đe dọa các thành viên trong tổ công tác đang trực chốt. Căn cứ vào hồ sơ vụ án, kết quả của việc xét hỏi,
Văn Long cùng chú thành phố Mỹ Tho và Lưu Thị Thanh Tâm, trú quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng trọ ở khu phố 5, phường 9 thành phố Mỹ Tho.
Phòng trọ này do Hà và Tâm thuê để ở, còn Phúc và Long ở khác phường nhưng đến đây tụ tập để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, kết quả xét nghiệm ma túy tất cả đều dương tính.
Công an phường 9 lập biên bản vi phạm bốn đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và đề xuất xử lý hành chính mỗi đối tượng 15 triệu đồng.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Đồng thời lập hồ sơ cả bốn người vi phạm đưa vào quản lý tại địa phương theo Nghị định 111 của Chính phủ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng trong chiều qua, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang trong giai đoạn thực hiện chỉ thị 16.
Nhưng hai nam thanh niên vẫn ra ngoài kênh rạch bắt cá, hậu quả là làm một người chết đuối.
Theo thông tin ban đầu, hai thanh niên đi bắt cá tại rạch Tư Dinh, đường Lê Văn Lương, khu phố 1, phường Tân Phong, quận 7.
Trong lúc bắt cá, cả hai quyết định bơi qua rạch.
Khi đến giữa thì bất ngờ một thanh niên đuối nước chìm và mất tích.
Năm thanh niên còn lại bơi qua bờ an toàn rồi gọi điện báo công an địa phương.
Trung tâm thông tin chỉ huy thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an thành phố.
Nhận tin báo liền điều động lực lượng cứu nạn cứu hộ và hai xe chuyên dụng tới hiện trường.
Sau đó lực lượng này đã tìm thấy nạn nhân, xác định thanh niên này sinh năm 2006, tạm trú tại phường Tân Hưng, quận 7.
Ngay trong thời gian dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, nhưng hai người này vẫn bất chấp chỉ thị.
Mà tự ý ra ngoài khi không cần thiết dẫn đến tai nạn thương tâm.
Lực lượng cứu hộ đã bàn giao nạn nhân cho địa phương phối hợp với gia đình xử lý.
Sát cánh với các tuyến đầu, lực lượng tuổi trẻ phụ nữ công an tỉnh Hậu Giang giữ vững các hoạt động cung ứng.
Nhu yếu phẩm để trở thành hậu phương vững chắc, góp phần vào công tác đẩy lùi dịch bệnh trên địa bàn.
Những chiếc bánh tét thơm.
Thảo được tạo nên qua đôi bàn tay khéo léo.
Các chị em cán bộ, đoàn viên, hội viên phụ nữ công an tỉnh từ nguồn kinh phí vận động qua 3 ngày.
Các chị em cán bộ đoàn viên hội viên đã gói gần 1.000 chiếc bánh tét gửi đến các chốt kiểm soát dịch.
Cũng như cơ sở y tế tuyến đầu.
Mặc dù các phần quà là không lớn nhưng thể hiện được cái tình cảm của các đồng chí.
Các anh em đang làm việc là vất vả, khó khăn, nơi các y bác sĩ đang điều trị cho bệnh nhân Covid.
Trên tinh thần là chống dịch.
Như chống giặc, lực lượng đoàn viên, hội viên công an tỉnh Hậu Giang.
Luôn phát huy cái vai trò, cái trách nhiệm, tinh thần tiên phong xung kích.
Mới đây, từ nguồn vận động, Công an tỉnh đã trao 3 tấn gạo cùng các nhu yếu phẩm như sữa.
Mì gói, khẩu trang y tế, nước sát khuẩn trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Cho người dân có hoàn cảnh khó khăn trong khu vực bị phong tỏa.
Và lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Đặc biệt là trong khoảng thời gian là cả nước nói chung, địa phương nói riêng.
Đang ra sức phòng chống dịch bệnh Covid-19 thì cũng mong muốn nhận được sự san sẻ.
Đóng góp nhiều hơn nữa của các mạnh thường quân cũng như các nhà hảo tâm.
Các đơn vị đóng góp để hỗ trợ cho các chốt cũng như người dân trong các khu phong tỏa.
Từ khi dịch bệnh bùng phát đầu năm 2020 đến nay, đoàn viên hội viên phụ nữ công an tỉnh.
Đã làm tốt công tác tuyên truyền, hướng dẫn phòng chống dịch.
Cấp phát hơn 4 triệu 500 ngàn khẩu trang y tế, tặng máy sát khuẩn cho các gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn và trường học.
Trên địa bàn tỉnh. Những hoạt động thiết thực ý nghĩa này vừa góp phần chung tay.
Cùng địa phương phòng chống dịch bệnh, vừa là nguồn động viên tinh thần.
Cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Tiếp theo của chương trình, Công an thành phố Hà Nội sẽ tập trung kiểm soát việc đi lại của người dân ngay tại các cửa ngõ nhỏ, tổ dân phố, khu dân cư, vùng phong tỏa, vùng cách ly có F0. Hình ảnh đẹp về những chiến sĩ công an nhân dân luôn thầm lặng trong cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19. Chương trình sẽ được tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý. Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành.
Thông tư 13/2021 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 21.
Quy định về đăng ký phương tiện giao thông đường sắt, di chuyển phương tiện giao thông đường sắt.
Trong trường hợp đặc biệt. Thông tư 13 sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2020.
Theo Vụ Vận tải thuộc Bộ Giao thông Vận tải, việc ban hành thông tư sửa đổi này.
Nhằm bổ sung các quy định phù hợp với hình thức cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Trên môi trường mạng. Đồng thời việc này cũng để thực hiện mục tiêu cung cấp 100% dịch vụ công.
Đủ điều kiện lên trực tuyến ở mức độ 4 trong năm 2021 của Bộ Giao thông Vận tải.
Trước tình trạng nhiều lái xe sử dụng giấy luồng xanh, xét nghiệm giả để qua các chốt kiểm soát.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các doanh nghiệp vận tải, bến xe, trung tâm quản lý.
Không bố trí tài xế chưa có xét nghiệm covid mười chín điều khiển xe.
Trong quá trình hoạt động vận chuyển hàng hóa, đơn vị vận tải là chủ phương tiện phải có trách nhiệm.
Theo dõi, giám sát hoạt động của phương tiện, đảm bảo toàn bộ người trên phương tiện phải có giấy.
Chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín theo phương pháp PCR hoặc test nhanh.
Kháng nguyên còn hiệu lực, khai báo y tế trong suốt hành trình.
Yêu cầu người trên phương tiện khi chuẩn bị hết thời hạn của giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm.
Âm tính với covid 19 phải đến ngay cơ sở y tế gần nhất hoặc đến các chốt kiểm soát.
Dịch bệnh trên hành trình để thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Cùng với đó là đảm bảo việc thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K, lái xe và người đi theo xe.
Phải hạn chế tối thiểu việc tiếp xúc với người khác trước, trong và sau quá trình vận chuyển.
Từ 18 h ngày hôm qua ngày 4 tháng 8 thì Hải Phòng tạm dừng lưu thông xe tải từ 40 trở lên.
Trên nhiều tuyến đường, lập thêm các chốt phụ kiểm soát dịch bệnh để kiểm soát người.
Và phương tiện vào thành phố.
Tạm dừng lưu thông xe tải từ 40 trở lên trên các tuyến đường: Đường Hùng Vương, đoạn từ nút giao.
Quốc lộ 5 Hùng Vương đến nút giao Hùng Vương DT 351. Đoạn từ DT 351 là đoạn từ nút giao quốc lộ 5.
Đến nút giao với quốc lộ 17B. Tạm dừng lưu thông xe tải từ 40 trở lên đi từ quốc lộ 5 rẽ phải.
Và quốc lộ 10 tại km 86 + 750 quốc lộ 5. Ngoài ra thì thành phố Hải Phòng thành lập chốt phụ.
Kiểm soát dịch bệnh covid mười chín liên ngành.
Để kiểm soát người và phương tiện vào thành phố bằng đường bộ tại khu vực trạm thu phí cũ xã Nam Sơn, huyện An Dương.
Thưa quý vị, trong một vài ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội tại các chốt kiểm soát trên tuyến phố lớn của thủ đô Hà Nội.
Đã xảy ra tình trạng ùn tắc. Để giải quyết tình trạng này thì Công an thành phố Hà Nội đã kiến nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố không nên tập trung chốt chặn tại các tuyến đường chính, các đường giáp danh.
Giữa các quận với nhau, thay vào đó là cần tập trung chốt tại các ngõ nhỏ, vùng phong tỏa và vùng cách ly tập trung có F0.
Giải pháp này liệu có mang lại hiệu quả? Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Chốt kiểm soát được lập tại tất cả các con ngõ nhỏ dẫn vào khu dân cư, tổ dân phố.
Bất kể người dân nào khi ra vào đều phải xuất trình giấy đi đường hợp lệ, nếu không sẽ buộc phải quay đầu.
Do lượng dân cư đi lại qua các chốt này không quá lớn nên tình trạng ùn tắc đã không xảy ra ngay cả tại khung giờ cao điểm. Lực lượng chức năng triển khai thì cũng được tập huấn các cái nghiệp vụ cũng như là các cái biện.

Cụm dân cư, khu trung cư. Đến thời điểm này, trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, công tác kiểm tra giấy thông hành của người dân đều đã được thực hiện một cách bài bản, đáp ứng các tiêu chí về phòng chống dịch, không gây ùn ứ, đảm bảo khoảng cách giãn cách cho người dân.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong các chuỗi cung ứng, trong đó yêu cầu chỉ đạo kiểm tra tổ chức vận hành hệ thống chợ an toàn, bởi điều này cũng nhằm đảm.
Không để đứt gãy nguồn cung hàng hóa tại các chợ, cung cấp hàng hóa thiết yếu cho người dân trong mọi tình huống. Tuy nhiên, để thực hiện tốt được cả hai câu chuyện này thì không phải là một điều dễ dàng.
Tất cả người dân khi đến chợ này mua sắm đều phải xuất trình phiếu đi chợ vào khung ngày cho phép. Phía bên ngoài, việc phân luồng đảm bảo công tác phòng dịch, đặc biệt là giãn cách, được thực hiện khá bài bản.
Tuy nhiên bên trong chợ thì khó tránh khỏi cảnh tập trung đông người, mặc cho lực lượng chức năng liên tục đi tuyên truyền, nhắc nhở việc giãn cách.
Cái áp lực rất lớn nữa đó là cái việc mà chợ sáng sẽ phải cung cấp cái lượng lương thực thực phẩm cho một số phường bên cạnh.
Ví dụ như là toàn bộ phường bên cạnh là phường Tây Mỗ không có chợ dân sinh. Cùng với đó một số khu vực giáp ranh của các cái phường, kể cả của quận bên cạnh, quận Hà Đông cũng gần chợ sáng, cũng nhân dân cũng đến chợ để mua lương thực thực phẩm.
Theo ghi nhận, áp lực lượng người đổ về chợ mua sắm cũng như tình trạng tập trung đông người.
Chủ yếu tại các quầy hàng thịt cá tươi sống. Điều này vẫn nằm ở tâm lý người dân khi đi chợ. Tập trung đông người không phải là do vào cả ngày mà là do chỉ là vào một cái khung giờ là đầu giờ sáng thôi ạ. Do họ sợ là thực phẩm không tươi ngon.
Hiện để đảm bảo cung cấp nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân, Ủy ban nhân dân phường Đại Mỗ đã yêu cầu các tiểu thương sẵn sàng các nguồn hàng cung ứng khi bà con nhân dân cần.
Đồng thời tăng thời gian mở.

đồng thời tăng thời gian mực

Tại các chợ truyền thống trên địa bàn, chỉ có khoảng 50% số các gian hàng trong chợ buôn bán. Các mặt hàng không thiết yếu đã phải đóng cửa ngừng kinh doanh.
Các quy định 5K tại chợ đang được duy trì và giám sát thực hiện nghiêm ngặt để hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Để đảm bảo thực hiện được tốt thì chúng tôi phân công theo từng ca trực mà cụ thể, lối vào riêng và lối ra riêng.
Và thường xuyên đi nhắc nhở các bà con tiểu thương để các bà con tiểu thương có thể nắm được.
Là khi trực tiếp giao tiếp với khách hàng thì phải giữ khoảng cách.
Và nếu như có tiểu thương nào không chấp hành thì chúng tôi sẽ xử lý ngay.
Mới đây, Bộ Công Thương cũng đã có công văn gửi Sở Công Thương thành phố Hà Nội về việc đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Duy trì nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho thành phố, trong đó triển khai các biện pháp phun khử khuẩn để sớm mở cửa trở lại các chợ đã bị đóng cửa.
Và rà soát kế hoạch cung ứng hàng hóa thiết yếu nhằm đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho người dân trong mọi tình huống.
Thưa quý vị, theo Sở Công Thương thành phố Hà Nội có 455 chợ được đặt tại các quận huyện nhằm phục vụ cho nhu cầu thiết yếu của người dân.
Trong thời gian Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tuy nhiên hiện nay thì tại một số chợ, đặc biệt là một số chợ đầu mối, chợ truyền thống thì đã xảy ra các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Dẫn tới việc phải phong tỏa và cách ly y tế.
Điều này đang đặt ra những yêu cầu cao hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh tại các chợ.
Nhằm đảm bảo nhu cầu thiết yếu của người dân luôn được phục vụ.
Cũng như là không để xảy ra tình trạng đứt gãy trong tình trạng cung cấp hàng hóa cho người dân.
Một thông tin về giáo dục, ngày hôm qua 4 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ký quyết định về việc ban hành.
Khung kế hoạch thời gian năm học 2021-2022 đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định một số mốc thời gian cụ thể như sau.
Thời gian tựu trường sớm nhất vào ngày 1 tháng 9 năm 2021.
Riêng đối với lớp 1, tựu trường sớm nhất từ ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Thời gian tổ chức khai giảng vào ngày 5 tháng 9 năm 2021.
Kết thúc học kỳ 1 trước ngày 16 tháng 1 năm 2022.
Hoàn thành kế hoạch giáo dục học kỳ 2 trước ngày 25 tháng 5 năm 2022.
Và kết thúc năm học trước ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở.
Trước ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Hoàn thành tuyển sinh các lớp đầu cấp học trước ngày 31 tháng 7 năm 2022.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thi học sinh giỏi quốc gia.
Và thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.